Theo số liệu thống kê, mỗi năm ở Việt Nam có tổng lượng phát sinh chất thải rắn sinh hoạt khoảng hơn 24,5 triệu tấn.
Trong khi tỷ lệ thu gom chất thải rắn sinh hoạt ở khu vực các thành phố mới đạt 70%.
Đối với khu vực nông thôn chỉ đạt gần 55%.
Tình trạng này dẫn đến các bãi rác quá tải, gây ô nhiễm môi trường cục bộ.
Tạo áp lực lớn cho cả người dân và chính quyền địa phương.
Điều này đòi hỏi cần phải có giải pháp xử lý hiệu quả.
Vườn hoa cẩm tú cầu trong khu liên hợp xử lý rác thải Tràng Cát, thành phố Hải Phòng.
Không chỉ có nhiệm vụ làm đẹp cho khuôn viên.
Mà còn là điểm thí nghiệm sản phẩm phân bón hữu cơ từ rác thải do nhà máy sản xuất.
Qua 12 lần thử nghiệm cải thiện, đến nay chất lượng của phân bón hữu cơ từ rác được đánh giá cao.
Việc sản xuất phân bón hữu cơ từ rác thải chỉ là một trong nhiều hoạt động xử lý rác tại liên hợp này.
Chúng tôi hiện nay là chúng tôi đang sử dụng các phương pháp xử lý như sau.
Thứ nhất là cái công tác xử lý bằng cái chôn lấp hợp vệ sinh là cái công tác truyền thống.
Đối với lại cái rác thải y tế, nhưng mà lưu ý đây là rác thải y tế nguy hại.
Thì là chúng tôi được thực hiện là thành phố giao cái nhiệm vụ là chúng tôi thu gom từ các cái bệnh viện.
Rồi những cái cơ sở y tế ở trong thành phố.
Và được xử lý bằng phương pháp đốt của cái lò đốt rác mà do JICA người ta tài trợ.
Cái rác thải.
Cồng kềnh, tức là những cái sản phẩm mà do đồ sinh hoạt của gia đình thải ra thì chúng tôi hiện nay là.
Đang thu gom về và chúng tôi có một khu tập kết riêng và xử lý cái rác thải đó.
Chỉ là một trong nhiều hoạt động xử lý rác tại khu liên hợp này.
Rác đưa về khu liên hợp sẽ được phân loại.
Qua xử lý, rác hữu cơ sẽ được ủ vi sinh thành phân bón.
Rác thải nhựa được các công nhân thu gom để vận chuyển đến nhà máy tái chế.
Nước thải từ rác cũng được làm sạch theo quy trình khép kín.
Nước rỉ từ rác được thu gom về các bể chứa qua quá trình xử lý hóa chất, vi sinh.
Bảo đảm quy chuẩn trước khi thải ra môi trường.
Dù đã hoạt động 10 năm cũng như áp dụng nhiều giải pháp.
Tuy nhiên, việc thu gom rác thải nhựa vẫn còn nhiều hạn chế.
Chúng tôi đã thực hiện được chủ yếu mới là cái phần cuối nguồn.
Tức là khi cái sản phẩm mà cái rác hỗn hợp chúng tôi trở về, chúng tôi phân loại tại nhà máy.
Thế còn lại cái về cái đầu nguồn từ các hộ gia đình thì chúng tôi.
Hy vọng là sắp tới thì chúng tôi sẽ thực hiện.
Nhưng thực hiện việc thực hiện này thì cũng còn chờ vào cái sự hỗ trợ của về tính pháp lý.
Của các cơ quan từ trung ương đến thành phố.
Hỗ trợ về tài chính của các tổ chức có thể từ các nguồn khác nhau.
Phần nguồn của nước ngoài hoặc nguồn trong nước.
Thì cái việc đó chúng tôi mới có thể thực hiện được tốt hơn.
Là một trong những khu xử lý rác thải tiên tiến, có môi trường xanh sạch.
Tuy nhiên, để trở thành mô hình thí điểm.
Có thể nhân rộng, cần hoàn thiện hơn nữa công nghệ xử lý rác thải nhựa.
Bởi đây là mối nguy hiểm lớn nhất cho môi trường Việt Nam trong tương lai.